Theo thống kê của Bộ Y tế, đến nay Việt Nam đã ghi nhận 265.464 ca mắc COVID-19.
Gần 97 bệnh nhân COVID-19 đã được chữa khỏi, hơn 13,7 triệu liều vaccine đã tiêm chủng.
Chính phủ cũng vừa đồng ý mua bổ sung gần 20 triệu liều vaccine Pfizer.
Bộ Y tế khẩn trương tổ chức thực hiện việc mua vaccine phòng COVID-19 BNT162 của Pfizer.
Để có vaccine sớm nhất, nhiều nhất có thể đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch.
Bảo đảm chất lượng, hiệu quả, chống mọi tiêu cực trong quá trình mua và sử dụng vaccine.